Ủy ban Nhân dân tp Hà Nội vừa có văn bản báo cáo Bộ Nội vụ về phương án sắp xếp đơn vị hành chính cấp xã phường.
Kết quả ra soát đối với cấp xã cho thấy có 12 phường xã phải sắp xếp lại.
Cụ thể, Ubnd tp Hà Nội cho biết, việc sắp xếp sẽ được thực hiện tại hai phường ở quận Hoàn Kiếm.
Bốn phường ở quận Hai Bà Trưng, ba xã của huyện Phúc Thọ, một xã của huyện Mỹ Đức, một xã của huyện Thanh Oai và một xã của huyện Phú Xuyên.
Sau khi sắp xếp, trên địa bàn thành phố Hà Nội sẽ còn 578 đơn vị hành chính cấp xã, 382 xã, 175 phường và 21 thị trấn, giảm 6 đơn vị hành chính cấp xã, 2 phường và 4 xã.